Phải trị liệu điều hòa cảm giác cho trẻ. Với hội chứng tự kỷ, việc can thiệp kịp thời và đúng đắn là điều vô cùng cần thiết cho các bé.
Cũng như anh Bùi Văn Toàn, xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, là một người bố trẻ có con mắc hội chứng tự kỷ.
Lúng túng, bất ngờ, tuyệt vọng.
Vì nhà ở Mỹ Đức nên điều kiện đi lại khó khăn, vợ lại đang phải ở nhà chăm sóc cháu bé mới sinh, nên anh Toàn đã thuê một phòng trọ ở gần bệnh viện để tiện chăm sóc con.
Tuy căn phòng trọ nhỏ bé nhưng vẫn thấy được sự yêu thương tuyệt vời của một người cha.
Anh là một trong số những phụ huynh có suy nghĩ và hành động tích cực khi thừa nhận tình trạng của con và từ đó tìm ra cách can thiệp đúng đắn kịp thời.
anh là một trong số những phụ huynh có suy nghĩ và hành động tích cực khi thừa nhận tình trạng của con

Phụ thuộc vào môi trường gia đình, phụ thuộc vào khả năng của bà mẹ, phụ thuộc vào rất nhiều thứ, thành ra những cái đó.
Nếu mà làm đơn độc một mình, một bà mẹ đơn độc một mình làm cho con mình là việc rất khó, phải huy động cả tất cả những người xung quanh, những giới chuyên môn và các cái thành phần xã hội.